Hệ thống này mang lại nguồn điện năng dồi dào, đáp ứng đầy đủ nhu cầu sử dụng của toàn công ty. Thậm chí, những ngày cuối tuần, lượng điện năng không sử dụng hết.
Phải đấu nối vào hệ thống lưới điện của điện lực thành phố.
Với những lợi ích như vậy, theo chủ hộ.
Mức chi phí bỏ ra đầu tư ban đầu hơn 100 triệu đồng là không quá lớn.
Hệ thống vận hành của cái hệ thống điện năng lượng mặt trời thì nó hoàn toàn là tự động.
Cho nên là hệ thống vận hành cực kỳ đơn giản.
Không có cần phải là thao tác phức tạp.
Cho nên là sau khi đã lắp đặt xong.
Thì hệ thống được vận hành.
Tự động và được theo dõi kết nối qua các hệ thống internet.
Thì chúng ta có thể theo dõi được cái sản lượng điện sinh ra hàng ngày, hàng tháng.
Thông qua các thiết bị smartphone.
Còn về mà cái lợi ích của cái hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Thì điện năng lượng mặt trời này thì cái công nghệ là điện năng lượng mặt trời nối lưới.
Thì nó giảm tối đa chi phí tiền điện hàng tháng cho các cái hộ gia đình.
Các doanh nghiệp mà sau khi lắp đặt.
Ngành điện lực thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Nếu sử dụng hệ thống điện mặt trời nối lưới.
Hộ gia đình sẽ tiết kiệm đến 40% chi phí điện năng tiêu thụ thông thường.
Đến thời điểm này, đã có hơn 683 khách hàng của Tổng công ty Điện lực thành phố.
Thực hiện lắp đặt và đăng ký bán lại phần dư cho ngành điện lực.
Với tổng công suất hơn 7,4 MWp.
Điện lực thành phố triển khai hỗ trợ khách hàng khi lắp đặt điện năng lượng mặt trời.
Sẽ được lắp đặt điện kế hai chiều miễn phí.
Giúp cho việc chuyển đổi dòng điện hòa chung với lưới điện quốc gia.
Đặc biệt, chính quy định ngành điện phải thu mua lại số điện năng dư của hộ gia đình.
Đã thúc đẩy loại hình năng lượng mặt trời phát triển nhanh. Thực hiện cái quyết định số 11 của Thủ tướng và cái hướng dẫn cái thông tư 016 của Bộ Công Thương thì Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã tích cực trong việc tuyên truyền vận động người dân, khách hàng doanh nghiệp trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh tham gia lắp đặt hệ thống năng lượng mặt trời áp mái. Khi khách hàng
Điện năng lượng mặt trời áp mái, nếu mà phần còn dư phát lên lưới.
Thì sẽ bán lại cho ngành điện với cái giá dự kiến là 0,9.
Tức là tương đương khoảng 2.086 đồng trên 1 kW.
Và hiện nay thì khách hàng cũng tích cực tham gia trong việc mà lắp đặt cái năng lượng mặt trời áp mái.
Xu hướng phát triển điện năng lượng mặt trời là cần thiết ở nhiều góc độ khác nhau.
Từ vấn đề an ninh năng lượng.
Môi trường cho đến vấn đề thị trường tài chính công nghệ.
Do vậy, cách đây 3 năm, Thành phố Hồ Chí Minh đã giao Trung tâm Tiết kiệm Năng lượng thành phố.
Triển khai chương trình thí điểm xây dựng cơ chế hỗ trợ đầu tư điện năng lượng mặt trời trên địa bàn.
Điểm đáng chú ý, với công suất người dân đầu tư.
Cho dù nguồn điện tạo ra có đủ sử dụng hay dư để đưa lên lưới điện.
Đều được hỗ trợ 2.000 đồng trên 1 kWh.
Chương trình tập trung vào ba nhóm đối tượng là các cơ quan nhà nước đi tiên phong thí điểm.
Thứ hai là triển khai cho các hộ gia đình.
Và thứ ba là triển khai cho các loại hình doanh nghiệp.
Ba nhóm đối tượng này cũng đại diện cho ba cấp độ thực hiện dự án thông qua hỗ trợ tài chính.
Thành phố mong muốn hình thành ra cơ chế cụ thể.
Vì bản chất đây là một dự án nhằm tạo ra những mô hình, cơ chế.
Chuẩn mực kỹ thuật và hỗ trợ phát triển thị trường điện mặt trời tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước khi mà có cái chương trình này thì toàn bộ hệ thống điện mặt trời của Thành phố Hồ Chí Minh ấy, nó.
Chỉ là 500 kW công suất.
Sau 2 năm á, cái con số này nó lại lên là 2 MW.
Tức là nó gấp 4 lần cái mức mà mấy mươi năm trước.
Thành phố Hồ Chí Minh và Công ty điện lực thành phố cũng đã thí điểm hơn hàng trăm cái dự án.
Trăm công trình đã lắp đặt và kết nối.
Qua đó mình cũng đo đạc đánh giá được những cái vấn đề về kỹ thuật.
Như là những cái tác động của khi kết nối vào hệ thống điện quốc gia thì như thế nào.
Rồi vấn đề tác động đến ví dụ như là đồng hồ điện hai giá nối lên rồi trả về như sau.
Thì những cái chuyện đó là công ty điện lực thành phố đã cùng hợp tác theo dõi và đúc kết.
Và đã đề xuất với Tập đoàn Điện lực Việt Nam xây dựng thành các cuốn sổ tay hướng dẫn.
Thì đây là cái mà nó cũng là cái đóng góp của thành phố cho cái hoạt động chung.
Để ban hành những cái chuẩn mực về một hệ thống điện mặt trời nối lưới.
Thành phố Hồ Chí Minh nằm trong khu vực có bức xạ mặt trời mạnh.

trên giờ trên mét vuông một ngày đến 6,6 km giờ trên mét vuông một ngày.
Số giờ nắng trung bình là 6,8 giờ trên ngày.
Thấp nhất là 5,4 giờ trên ngày vào tháng 4, cao nhất đạt 8,8 giờ trên ngày vào tháng 3.
Và liên tục trong suốt cả năm, rất thuận tiện để phát triển năng lượng mặt trời.
Điện năng lượng mặt trời đã dần phổ biến, nhưng nhìn thẳng vào thực tế.
Chi phí lắp đặt hệ thống này còn khá cao, khoảng từ 22 đến 30 triệu đồng trên 1 kWp.
Bình quân, cứ 8 mét vuông trần phẳng mới hấp thụ đủ ánh nắng mặt trời để sinh ra 1 kWp.
Mỗi hộ gia đình muốn sử dụng điện năng lượng mặt trời phải đầu tư từ vài chục đến cả trăm triệu đồng.
Đây cũng là một trong những rào cản đối với việc phát triển nhân rộng điện năng lượng mặt trời.
Sau thời gian chuẩn bị, cuối tháng 9 vừa qua, Tập đoàn Năng lượng Mặt trời Bách Khoa Solar BK.
Phối hợp với Tổng công ty Cổ phần Bảo hiểm Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIC.
Đã chính thức công bố gói giải pháp Big K.
Giải pháp điện mặt trời áp mái đầu tiên tại Việt Nam có bảo hiểm sản lượng điện và hỗ trợ dịch vụ tài chính.
Giải pháp dành cho khách hàng hộ gia đình có công suất từ 2 đến 10 kWp.
Được phân phối chính hãng bởi thương hiệu Solargate, một thành viên của Solar BK.
Theo đó, khi mua giải pháp Big K, khách hàng sẽ được cung cấp thêm gói bảo hiểm sản lượng điện.
Từ tổ chức bảo hiểm BIC.
Sản lượng điện được bảo hiểm bằng 75% sản lượng dự kiến của hệ thống sản sinh.
Trong thời gian 5 năm. Người tiêu dùng thì khi mà lắp đặt cái hệ thống của điện mặt trời.
Trong quá trình sử dụng thì do cái thời tiết hoặc do cái môi trường, cái sự biến động của khí hậu thì nó làm ảnh hưởng đến cái công suất của cái nguồn điện, thì BC cam kết là sẽ thanh toán những cái phần thiếu hụt đó cho người tiêu dùng.
Đó là tạo cái sự yên tâm cho khách hàng khi lắp đặt cái hệ thống điện mặt trời.
Cái ngành điện mặt trời này đang được sự ủng hộ của Chính phủ, Bộ Công Thương và của Tập đoàn Điện lực.
Để mà có thể phát triển sản phẩm này.
Và như mà chúng tôi đã thông báo rằng là chúng tôi sản phẩm bảo hành sản phẩm này 5 năm.
Và cái gói bảo hiểm này cũng đang nằm trong bảo hiểm sản lượng 5 năm.
Sau 5 năm thì chúng tôi sẽ có những cái gói mở rộng thêm cho khách hàng.
Ví dụ như là khách hàng có thể mua thêm gói bảo.
Bảo hành thêm 5 năm, hoặc là mua thêm gói bảo trì, hoặc là mua thêm cái gói bảo hiểm tiếp tục 5 năm nữa.
Hoặc là khách hàng có thể nâng cấp cái hệ thống của mình lên.
Chúng tôi đánh giá là Việt Nam đang trong cái giai đoạn đầu của việc phát triển năng lượng mặt trời.
Cho nên là cái việc mà mang đến cái chất lượng cũng như là tạo được cái niềm tin cho khách hàng.
Thì đó là một trong những cái yếu tố quan trọng.
Trong thời gian vừa qua thì cái giai đoạn mà chúng tôi triển khai cái gói giải pháp.
Big K điện năng lượng mặt trời áp mái cho hộ gia đình.
Thì cũng đã thu được những cái.

Cũng khả quan và được sự tin tưởng của khách hàng.
Thì chúng tôi cũng đã thu về hơn 100 cái dự án trên cả nước.
Mà trong đó tại khu vực Hồ Chí Minh là chiếm hơn 30.
Trong bối cảnh từ trước đến nay chưa có các tiêu chí cụ thể đánh giá.
Đối với nhà cung cấp tấm pin mặt trời.
Gói giải pháp Big K có tổ chức thứ ba có uy tín đứng ra bảo chứng cho chất lượng sản phẩm.
Đã củng cố thêm niềm tin để người dân quyết định lựa chọn đầu tư hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Thưa quý khán giả, như vậy với những chính sách hỗ trợ từ nhà nước.
Và sự quan tâm của nhà đầu tư, các tổ chức tài chính.
Thị trường điện năng lượng mặt trời tại thành phố Hồ Chí Minh đã trở nên sôi động.
Tuy nhiên, để điện năng lượng mặt trời phát triển đúng với tiềm năng của thành phố.
Đòi hỏi nhiều giải pháp phải triển khai đồng bộ trong thời gian tới.
Chúng ta thấy là cái thị trường này nó hình thành.
Và nó kéo theo rất đầy đủ những thành phần của một cái thị trường.

Nhà công nghệ, trung gian dịch vụ, tài chính, vân vân vân và đi theo.
Kể cả giáo dục đào tạo nó cũng đi theo.
Đấy rồi, đấy là những cái điều rồi cộng đồng.
Trước đây là chúng ta có vài chục cái nhà lắp đặt điện mặt trời.
Thì bây giờ là hàng trăm gia đình đã cũng nhảy vào đầu tư điện mặt trời.
Rồi thậm chí là giờ những công trình xây dựng.
trước đây người ta không quan tâm thì bây giờ những công trình xây dựng
Họ cũng bắt đầu đưa cái chỉ số lắp đặt điện mặt trời vào trong công trình xây dựng rồi.
Thực tế hiện nay, quyết định 11.
Của Thủ tướng Chính phủ quy định về giá mua điện năng lượng mặt trời.
Cao hơn giá bán của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đã khuyến khích nhà đầu tư và người dân tham gia phát triển năng lượng mặt trời.
Tuy nhiên, thông tư 16 của Bộ Công Thương quy định.
Cách triển khai hợp đồng mua bán điện vẫn còn nhiều bất cập.
Chưa quy định rõ cách thức bán lại điện cho EVN.
Ngoài ra, Bộ Tài chính còn vướng mắc về quy định tính thuế.
Cho hợp đồng mua bán điện năng lượng mặt trời.
Do đó, đến nay, tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngành điện lực vẫn chưa thể chi trả tiền bán điện năng lượng cho các hộ gia đình.
Tại diễn đàn về khuyến khích và giải pháp phát triển năng lượng tái tạo.
Được tổ chức mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều chuyên gia đầu ngành năng lượng đã chỉ rõ những hạn chế.
Rào cản cần tháo gỡ để năng lượng tái tạo nói chung.
Và điện năng lượng mặt trời nói riêng phát triển.
Có bốn nút thắt cần phải giải quyết đối với các bên.
Cái nút thắt thứ nhất là phải hoàn thành cái quy hoạch năng lượng tái tạo.
Cấp quốc gia phê duyệt nó. Vì.
Nếu không có quy hoạch thì là không có dự án.
Cần phải rà soát, cập nhật lại cái giá mua điện.
Giá điện pin mặt trời hiện nay của chúng ta là 9,35 cent trên 1 kWh.
Đã đủ hấp dẫn cho các nhà đầu tư.
Tuy nhiên là cái thời hạn đến tháng 6 năm 2019 thì sẽ không còn hiệu lực nữa.
Bên cạnh cái sự nỗ lực của các cơ quan chính phủ về chính sách ưu đãi và hỗ trợ.
Thì về phía các cái.

Các nhà thầu thì chúng tôi nghĩ là cũng cần phải có những cái giải pháp.
Để mà giảm cái giá thành sản xuất.
Một trong những cái vấn đề cũng tương đối nan giải.
Trong quá trình phát triển cái năng lượng tái tạo.
Đó là giải quyết cái vấn đề đấu nối vào hệ thống điện quốc gia.
Để cho cái năng lượng mặt trời nó vào được cái hệ thống điện nói chung.
Tích hợp được vào cái hệ thống điện nói chung.
Thì nó phải bảo đảm được cái tính ổn định của nó.
Muốn đảm bảo cái tính ổn định của nó thì.
Chúng ta phải có thêm các cái nhiều công suất của dự phòng.
Vì là mặt trời như chúng ta đã biết là nó phụ thuộc rất nhiều vào cái tự nhiên.
Vào cái điều kiện tự nhiên.
Ví dụ như là lúc có nắng, lúc không có nắng.
Thế và những lúc không có nắng thì chúng ta phải có cái công suất.
Của các cái nhà máy nhiệt điện truyền thống của chúng ta.
Để chạy vào để thay thế.
Thì như vậy tức là chúng ta phải xây dựng các cái nguồn công suất dự trữ cũng khá lớn.
Và cái đó đòi hỏi cái chi phí cho nó.
Tức là chi phí về tiền đấy.
Chúng ta phải đầu tư thêm các cái công suất nguồn dự phòng.
Cho những cái tình.
Tình huống thay đổi của điện mặt trời, cho nên cái đó cũng là đòi hỏi.
Một nút thắt khác khiến nhà đầu tư chưa phát triển mạnh.
Các dự án năng lượng mặt trời quy mô lớn như tại các cơ sở sản xuất.
Khu công nghiệp, v v.
Là bởi trình tự thủ tục phức tạp.
Từ bổ sung quy hoạch, cấp phép.
Cho đến khó tiếp cận vốn vay từ các tổ chức tín dụng.
Cái ngành nghề năng lượng mặt trời tương đối lớn ở Việt Nam.
Thành ra là những cái ngân hàng mà để có thể cấp phép cho vay vốn.
Đối với những dự án này ở Việt Nam là tương đối là khó.
Vì là ngân hàng họ chưa thẩm định được dự án.
Và cái lợi nhuận của dự án đem lại.
Nên là ngân hàng Việt Nam hiện tại giờ tương.
Đa phần là từ chối, không cho vay vốn.
Thường là sử dụng những cái vốn vay ở nước ngoài.
Hoặc là những công ty nước ngoài họ đứng ra bảo lãnh.
Những cái đấy thì khi mà đưa nguồn vốn từ nước ngoài về.
Cũng tương đối khó khăn.
Nên dẫn đến là chủ đầu tư sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Trong việc thu xếp vốn.
Đặc thù của thành phố Hồ Chí Minh.
Không có đủ không gian, diện tích để triển khai.
Các nhà máy điện có công suất lớn.
Do vậy, phát triển điện năng lượng mặt trời.
Áp mái tại các tòa nhà, hộ gia đình.
Là hướng phát triển chủ yếu.
Thống kê của ngành điện lực cho thấy.
Thành phố có gần 277.000 mái nhà.
Đủ điều kiện để lắp đặt điện mặt trời.
Tiềm năng hiện tại lên đến 6.000 MWp.
Nếu phát huy được điện mặt trời áp mái.
Thành phố chủ động được nguồn điện.
Giảm tải áp lực cho lưới điện quốc gia. Nhu cầu điện của thành phố Hồ Chí Minh ngày một tăng. Đấy, và cái tỷ lệ so với các thành phố khác là lớn. Đấy, thì rõ ràng là sản xuất điện ở ngay trong vùng phụ tải, ngay cái trung tâm tiêu thụ năng lượng là giảm.
Cái tổn thất truyền tải từ phía Bắc vào. Thưa quý vị và các bạn.
Thống kê của ngành điện lực cho thấy.
Nhu cầu sử dụng điện năng tại khu vực miền Nam.
Chiếm đến 50% cả nước.
Và hiện các nhà máy điện khu vực này.
Không đáp ứng được nhu cầu phụ tải.
dự báo từ năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Sẽ xảy ra tình trạng thiếu hụt.
Từ 1,2 tỷ đến 1,6 tỷ kWh trên năm.
Nếu nhà máy nhiệt điện than.
Không kịp hoàn thành.
Do vậy, phát triển năng lượng tái tạo.
Trong đó chủ yếu là năng lượng mặt trời.
Được xem là giải pháp khả dĩ.
Để từng bước góp phần giải bài toán.
Thiếu hụt điện năng, nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đô thị tiêu thụ điện năng cao nhất.
Của cả nước.
Đến đây, chúng tôi xin khép lại.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Một lần nữa xin cảm ơn sự quan tâm.
Theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc xin quý vị và các bạn.
Liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Quý vị trong lần phát sóng tiếp theo.